Chiều qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp Đại sứ Mozambique tại Việt Nam.
Leonardo Ragio Manuel Pez đến chào tạm biệt nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Thay mặt Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng Đại sứ Leonardo Rosario Manuel Pen.
Đã hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam, đồng thời đánh giá cao những đóng góp tích cực.
Của ngài đại sứ trong nhiệm kỳ qua đã góp phần củng cố, tăng cường và phát triển quan hệ hợp tác.
Giữa Việt Nam và Mozambique nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật Mozambique nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm hy vọng sau khi về nước, ngài đại sứ vẫn sẽ tiếp tục là cầu nối, ủng hộ.
Và giúp đẩy mạnh hoạt động hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật của hai nước.
Như nghiên cứu hai bên đàm phán, ký kết hiệp định về phòng chống tội phạm.
Trao đổi đoàn cấp cao của hai bên, trao đổi chuyên gia trong lĩnh vực mà hai bên cùng quan tâm.
Đáp lại sự đón tiếp của Bộ trưởng Tô Lâm, Đại sứ Leonardo Rosario Manuel Pen bày tỏ vui mừng và tin tưởng.
Trong những năm tiếp theo, mối quan hệ hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật của Mozambique.
Với Bộ Công an Việt Nam sẽ tiếp tục đạt được nhiều kết quả tốt đẹp.
Trên lĩnh vực bảo đảm trật tự an toàn xã hội, phòng chống các loại tội phạm.